Sau 10 ngày ra quân thực hiện tháng cao điểm kiểm tra xử lý các vi phạm về phòng chống dịch COVID-19.
Trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, lực lượng chức năng đã phát hiện xử lý hơn 1,4 ngàn trường hợp vi phạm.
Xứ phạt số tiền gần 2,7 tỷ đồng.
Lực lượng công an đã phối hợp với các ban ngành tổ chức các đoàn kiểm tra liên ngành.
Tiến hành kiểm tra các cơ sở kinh doanh dịch vụ như nhà hàng, quán ăn, quán cà phê giải khát.
Kịp thời phát hiện chấn chỉnh xử lý các trường hợp vi phạm.
Trong số hơn 1,4 ngàn trường hợp vi phạm, đã có đến hơn 1 trường hợp vi phạm do không đeo khẩu trang.
Vứt bỏ khẩu trang vật dụng, sử dụng không đúng nơi quy định, không giữ khoảng cách an toàn.
Đặc biệt, cơ quan chức năng cũng đã lập biên bản xử lý hơn 230 cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch như tổ chức bán đồ uống có cồn cho khách.
Không giữ khoảng cách tối thiểu cho khách.
Ngoài các đoàn kiểm tra của công an thành phố Biên Hòa tại các phường xã.
Lực lượng chức năng cũng đã đồng loạt ra quân kiểm tra.